Thưa quý vị, mới đây Bộ Y tế đã cấp phép ban hành cho loại thuốc điều trị COVID-19 với hoạt chất Molnupiravir.
Thuốc kháng virus được xem là chìa khóa để sống chung với đại dịch.
Tuy nhiên, không phải ai cũng có thể dùng loại thuốc này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi khuyến cáo từ các chuyên gia y tế.
Theo Phó Giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng trường Đại học Y Dược Tp hcm.
Việc nâng cao nguồn cung ứng thuốc kháng virus chính là cách chúng ta sống chung với đại dịch.
Vì thuốc kháng virus giúp giảm nguy cơ trở nặng cũng như giảm nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Thuốc Monupiravir có cơ chế gây đột biến, làm gián đoạn sao chép RNA, dẫn đến ức chế sự nhân lên của virus.
Thuốc Monopiravir được chỉ định sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 mức độ nhẹ.
Được xem là vũ khí quan trọng trong điều trị F tại nhà.
Do thuốc giúp giảm tải lượng virus khi sử dụng ở giai đoạn đầu mắc bệnh.
Từ đó giảm nguy cơ trở nặng và tử vong.
Tuy nhiên, hiện tại nguồn cung ứng thuốc kháng virus còn hạn chế.
Nên thuốc ưu tiên cho những người có yếu tố nguy cơ cao.
Tức là những người có bệnh nền thể nặng và mãn tính.
Bên cạnh đó thì thuốc kháng virus cũng có những tác dụng phụ không mong muốn.
Vì vậy khi dùng cần hết sức thận trọng.
Đến nay, người ta khuyến cáo sử dụng Monopiravir rất chặt chẽ.
Các đối tượng không được sử dụng đó là.
Thứ nhất, phụ nữ đang mang thai.
Phụ nữ và nam giới trong thời kỳ dùng thuốc này phải tránh thai hoàn toàn.
Bởi vì nếu bạn uống thuốc và vẫn để thụ thai trong khoảng thời gian này.
Khi sinh con, các em bé có thể bị biến đổi về mặt di truyền.
Ảnh hưởng tới cả cuộc sống tương lai sau này của em bé.
Thứ hai, trẻ em dưới 18 tuổi không sử dụng Monopiravir.
Hiện nay, việc thử nghiệm tính an toàn của thuốc trên trẻ em dưới 18 tuổi.
Vẫn chưa được xác lập.
Ngoài ra, các thử nghiệm trên động vật đã nhấn mạnh độc tính ở xương.
Sụn ở các trường hợp tiếp xúc phơi nhiễm Monupiravir.
Nên thuốc đã được khuyến cáo không dùng cho trẻ dưới 18 tuổi.
Thứ ba, người bị suy gan suy thận có thể uống Monopiravir.
Nhưng cần dùng một cách thận trọng.
Bên cạnh đó, các tác dụng phụ thường gặp của Monopiravir là tiêu chảy.
Buồn nôn, chóng mặt, tăng men gan.
FDA đã công nhận thuốc không gây các tác dụng phụ đáng lo ngại.
Và chỉ ra rằng đây là phương pháp điều trị có nguy cơ gây đột biến thấp.
Song FDA khuyến cáo không kê đơn Monupiravir.
Cho phụ nữ có thai và đang cho con bú.
Cũng chưa phê duyệt Monopiravir ở người đang nằm viện hoặc người dưới 18 tuổi.